Đến thời điểm hiện tại đã là nửa tháng kể từ khi nghị định quy định xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm chính thức có hiệu lực.
Trong đó có quy định phạt tiền từ 500 đến 1 triệu đồng đối với hành vi không sử dụng găng tay khi tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm chín, thức ăn ngay.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên thì hiện tại việc không đeo găng tay của các chủ quán vẫn là một thói quen khó bỏ.
Đã có một số chủ quán chấp hành, tuy nhiên cũng không ít chủ hàng thờ ơ với quy định này.
Tay không bốc thức ăn, thức ăn bày bán tràn lan, không có dụng cụ che đậy.
Dường như quy định này vẫn chưa được những người bán hàng thực sự để tâm đến.
Còn người dân thì đồng tình với nghị định mới này của chính phủ. Theo cô thì cái quy định này nên xử phạt để cho, bởi vì hiện nay là nhiều người là chưa có cái ý thức, cho nên là phạt để mà cho kiểu thay đổi cái nhận thức đi.
Tuy nhiên, bên cạnh đó cũng có ý kiến tỏ ra lo ngại việc thực hiện liệu có khả thi khi ở Việt Nam, bởi vẫn còn những điều chưa cụ thể trong quy định này.
Kinh doanh thực phẩm tại quán ăn nhỏ lẻ, thực phẩm đường phố là lĩnh vực vô cùng khó quản lý vì tính chất tự phát trong nhân dân.
Hầu hết kinh doanh thực phẩm đường phố không hề có đăng ký, không có sự quản lý của cơ quan chức năng.
đồng phố là lĩnh vực vô cùng khó quản lý vì tính chất tự phát trong nhân dân
tuy nhiên bên cạnh đó cũng có ý kiến tỏ ra lo ngại việc thực hiện liệu có khả thi khi ở việt nam bởi vẫn còn những điều chưa cụ thể trong quy định này
Để có thể giám sát và nếu mà có sai phạm để có thể xử lý được hay không.
Và để cho điều luật này có thể thực hiện tốt, thì bên cạnh sự vào cuộc sát sao của cơ quan chức năng, thì trên hết vẫn là ý thức của người bán hàng.
Còn đối với người mua, cũng phải tuyên truyền để họ tự nâng cao khả năng bảo vệ mình trước thực phẩm bẩn.
Đó cũng là một cách bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm và loại bỏ các hàng quán bán thực phẩm mất an toàn.